Trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn vào ngày 5 tháng 6, nhiều vấn đề nóng đã được các đại biểu Quốc hội chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể và Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Phiên chất vấn của hai bộ trưởng đã nhận được sự quan tâm đông đảo của cử tri.
Phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã nhận được sự quan tâm đông đảo của cử tri sáng nay, nhất là khi ngành giao thông gần đây cũng xảy ra nhiều vấn đề nóng gây bức xúc dư luận như quản lý cấp bằng lái xe.
Tình trạng tài xe sử dụng chất kích thích khi uống rượu bia.

Phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện, các cử tri cũng dành sự quan tâm đặc biệt đến việc quản lý các dự án kết hợp mục đích tâm linh tôn giáo.